Trong những năm vừa qua, để cung cấp nước sạch cho người dân các thôn bản.
Tỉnh Bắc Cạn đã dành nguồn lực đáng kể để đầu tư và xây dựng nhiều công trình nước sạch.
Bên cạnh một số công trình phát huy được hiệu quả tốt.
Thì vẫn còn tồn tại những công trình bị xuống cấp nghiêm trọng, thậm chí là hư hỏng, bỏ hoang.
Trong khi người dân ở nhiều nơi còn phải sử dụng nguồn nước chưa bảo đảm vệ sinh.
Thì những công trình kém hiệu quả như vậy là một sự lãng phí rất lớn.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2003, công trình nước sạch thôn Bản Vén, xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông.
Được thiết kế phục vụ cho gần 50 hộ dân ở đây, được đầu tư với số vốn rất lớn.
Thế nhưng đi vào sử dụng được vài năm, công trình này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng.
Hệ thống bể nước, đường ống dẫn nước đã bị nứt vỡ.
Mặc cho tình trạng này kéo dài nhiều năm, thế nhưng cũng không có bất kỳ ai đến duy tu bảo dưỡng.
Chính vì vậy, công trình này đã hoàn toàn không thể sử dụng từ năm 2000.

thế nhưng đi và sử dụng được vài năm công trình này đã có dấu hiệu xuống cấp nghiêm trọng
Đây là công trình cấp nước sạch tập trung tại xã Thanh Mai, huyện Chợ Mới.
Sau nhiều năm bỏ hoang, đến nay công trình này chỉ còn sót lại một số hạng mục.
Thực tế tại hiện trường cho thấy khó có thể hình dung ra đây là công trình được đầu tư tiền tỷ.
Ngoài bể chứa nước này, gần như toàn bộ vòi dẫn của công trình đã hư hỏng và bị vùi lấp.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2010, tuy nhiên chỉ vài tháng sau đó.
Hệ thống hút nước gặp sự cố, sau đó bỏ hoang suốt từ đó tới nay.
Sau khi công trình hư hỏng.
Không có nước để dùng, nhiều năm nay người dân phải tự bỏ tiền khoan giếng để có nước sinh hoạt.
Nước thì chỉ dùng được một thời gian thôi.
Xong thì nước giếng lúc thì bảo tại giếng, lúc thì tại.
Đấy thì dân không biết thì không có nước sinh hoạt thường xuyên.
Dân ở trong khu này thì dùng có làm dẫn nước về.
Làm bể, làm mua mất tiền mua những cái đồng hồ.
Đồng hồ về sử dụng được một thời gian thì không có nước.
Nhà nào nhà đấy thì tạo điều kiện.
Thì khác, tự đi khoan thì bây giờ nhà nào cũng có rồi.
Từ năm 2005, 2006 đến bây giờ không có nước sạch dùng nữa.
Hiện nay, theo thống kê, toàn tỉnh Bắc Kạn có hơn 600 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.
Trong đó gần 12% có số công trình hoạt động kém hiệu quả.
Số công trình không còn hoạt động.
Số công trình phát huy hiệu quả thấp và trung bình cũng không phải là ít.
Thực tế này cũng đã được lãnh đạo Trung tâm nước sinh hoạt và vệ sinh môi trường nông thôn.
Tỉnh Bắc Kạn thừa nhận.
Thực ra nói, các công trình của tỉnh nếu bỏ không hoàn toàn.
Thì theo tôi nghĩ các công trình nước tự chảy hình như là không phải bỏ không hoàn toàn.
Nhưng cực kỳ kém hiệu quả.
Bởi vì có thể là chỉ có một số ít hộ.
Ở trên đầu nguồn vẫn sử dụng.
Nhưng còn ở dưới là mất, không được sử dụng.
Cực kém hiệu quả.
Người dân thì không có nước để dùng.
Còn nhà máy nước lại bỏ hoang.
Và thậm chí không chỉ có những công trình được xây dựng từ nhiều năm trước bị bỏ hoang.
Như chúng tôi vừa đề cập.
Mà ngay cả những công trình được đầu tư gần đây cũng đang nằm đắp chiếu.
Trong khi đó, Bắc Cạn nhận được khá nhiều nguồn lực lớn mỗi năm.
Như nguồn vốn vay ADB và Ngân hàng Thế giới World Bank.
Thế nhưng, hiệu quả lại chưa hề tương xứng.
Thôn Lũng Điếc, xã Bành Trạch, huyện Ba Bể có hơn 50 hộ dân.
Năm 2017, địa phương này được tỉnh đầu tư xây mới một công trình nước sạch hơn 6 tỷ đồng.
Nhân kỷ niệm 20 năm tái thành lập tỉnh Bắc Kạn.
Toàn bộ hơn 50 hộ dân trong thôn Lùng Điếc suốt 2 năm nay.
Chưa một lần được sử dụng nước sạch.
Chỉ số trên đồng hồ đo nước.
Là minh chứng rõ nhất cho điều này.
Người dân cũng chưa được sử dụng nước sạch ngày nào.
Hoàn toàn là dùng nước giếng khơi thôi.
Thì là đến mùa khô thì lại rất là khó khăn về cái nguồn nước.
Không chờ được nước sạch, nhiều hộ dân như gia đình anh Hiếu.
Tự bỏ tiền túi ra đầu tư một hệ thống nước khác.
Hơn 70 triệu đồng bỏ ra để mua ống xây bể.
Nhưng cũng chỉ tạm bợ bởi cứ đến mùa khô.
Các khe suối cạn nước, cả thôn rơi vào cảnh thiếu nước trầm trọng.
Tôi dùng cái nguồn nước sạch này thì tôi đi tự dẫn về thôi.
Tới nước khe về dùng.
Còn trước chưa dẫn được thì nước giếng nước đấy.
Còn chờ nước sạch thì chắc cũng sạch nước không thôi.
Thực ra là chúng tôi trong quá trình quản lý ở địa phương.
Thì thấy nó thực sự là rất là lãng phí.
Cái thứ nhất là đúng ra là nếu mà chúng ta thực hiện được tốt.
Thì người dân được hưởng lợi rất là nhiều.
Thế nhưng mà bây giờ thì không thực hiện được.
Thế cho nên là người dân cũng rất là thiệt thòi.
Vì cái này là cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Quan tâm đến đồng bào nhân dân.
Ngoài các công trình kể trên, hiện nay trên địa bàn Bắc Kạn.
Còn có rất nhiều công trình nước sạch khác hoạt động kém hiệu quả.
Hoặc hoạt động ở mức trung bình.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Ngoài lý do từ khâu khảo sát, thiết kế.
Còn phải kể đến việc vận hành, quản lý chưa tốt.
Từ những vấn đề trên thì sau khi những cái lần tiếp xúc với cử tri.
Thì cũng rất nhiều các thông tin phản ánh.
Chúng tôi giao cho bộ phận chuyên môn đến xuống cùng với lại xã.
Thực hiện việc kiểm tra thống kê để làm sao để khắc phục.
Cái chỗ vòi cũng như là cái đường ống mà bị hỏng.
Để bàn giao cho xã.
Trên thực tế, trong quá trình vận hành tại nhiều công trình nước sạch.
Tập trung ở Bắc Cạn.
Mặc dù có giao cho địa phương quản lý.
Nhưng do nhiều nơi dân cư thưa thớt.
Số hộ sử dụng ít nên số tiền thu được không đủ chi.
Để duy tu bảo dưỡng.
Với cơ chế quản lý như hiện nay.
Việc các công trình nước sạch xuống cấp nhanh chóng.
Có thể vẫn còn tiếp tục diễn ra.
Xây mới, bỏ không rồi lại sửa chữa.
Đây dường như là một quy trình đã được mặc định sẵn.
Cho các công trình nước sạch tại Bắc Kạn.
Vậy cho đến bao giờ công trình nước sạch mới thôi sạch nước?
Đây vẫn luôn là câu hỏi thường trực của người dân miền núi ở địa phương này.